Từ nay đến cuối năm 2019, cần quyết tâm cao trong thu ngân sách để đạt chỉ tiêu trung ương giao.
Vì 2 năm gần đây, Đồng Nai đã không hoàn thành chỉ tiêu đặc biệt quan trọng này.
Đó là một trong những nội dung được lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai yêu cầu các sở ngành.
Đơn vị địa phương tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh thứ 18, khóa 10 vào ngày 30 tháng 10.
Tại hội nghị giao ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 18, các đại biểu đã tập trung thảo luận.
Những kết quả đạt được, phân tích sâu những mặt còn hạn chế tồn tại trong 9 tháng đầu năm 2023.
Tuy nhiên, việc giải ngân vốn đầu tư các dự án ngân sách nhà nước chỉ đạt 42.
Tình trạng xây dựng trái phép vẫn xảy ra và chưa có biện pháp xử lý hiệu quả.
Thu ngân sách mới đạt hơn 43.000 tỷ đồng, đạt khoảng 84%.
Trong khi dự toán được giao năm 2019 là 54.000 tỷ đồng.
Trên cơ sở những kết quả đạt được và tồn tại hạn chế.
Tỉnh ủy Đồng Nai đã đề ra những nhiệm vụ trọng tâm trong những tháng cuối năm 2020.
Vào năm hai nghìn.